Ngày 15 tháng 1 tại tỉnh Quảng Trị, Bộ Chỉ huy tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với huyện Đoàn Đắc Rông và xã A Vao tổ chức chương trình.
Bánh chưng xanh vì người nghèo Xuân Canh Tý 2020.
Và với mong muốn sẻ chia những khó khăn của người dân nghèo vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa.
Không để ai bị bỏ lại phía sau trong dịp Tết đến xuân về.
Chương trình Bánh chưng xanh vì người nghèo cũng đã thu hút đông đảo lực lượng tham gia sôi nổi.
Hiệu quả các hoạt động thi gói và nấu bánh chưng xanh, cắm hoa xuân, bày mâm ngũ quả.
Giao lưu văn hóa văn nghệ, cắt tóc cho các cháu học sinh.
Lực lượng quân y của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh khám bệnh, tư vấn sức khỏe, cấp phát thuốc miễn phí cho gần 100 lượt người.
Trao tặng gần 150 xuất quà cho các đối tượng chính sách, gia đình đặc biệt khó khăn ở xã A Vau.
Chương trình đã để lại ấn tượng tốt đẹp, tạo không khí vui tươi phấn khởi.
Thi đua hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biên cương của Tổ quốc.